Các hồ sơ liên quan đến đất đai đã thỏa thuận, nhận tiền đối với các đối tượng có nhu cầu làm nhanh hoặc xử lý hồ sơ thủ tục đất đai để nhận hối lộ trong thời gian dài và thực hiện nhiều lần.
Để làm nhanh hồ sơ thủ tục theo yêu cầu của người đưa hối lộ, năm đối tượng này đã liên hệ thỏa thuận và chuyển tiền cho Trịnh Thị Hoa, cán bộ thuế khu vực Sầm Sơn, Quảng Xương và Cao Thị Thùy Dung, cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Thanh Hóa.
Tổng số tiền giao dịch hơn 600 triệu đồng. Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau 9 ngày xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên án đối với 70 bị cáo trong vụ án nổ súng làm 2 người tử vong, 6 người bị thương ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đoàn Thiên Long, Nguyễn Văn Thái và Bùi Đức Ngọc án chung thân về tội giết người.
Bị cáo Phạm Anh Hiếu 20 năm tù, Bùi Minh Trung 14 năm tù, Võ Văn Lương 9 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, 64 bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 6 tháng tù treo đến 18 năm tù về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng, che giấu tội phạm, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, xuất phát từ tranh chấp đất đai, ngày 27 tháng 10 năm 2022, Thái rủ thêm hàng chục đối tượng chuyên tập trung giang hồ bảo kê giành đất giữ đất tranh chấp.
Trong đó có Ngọc, Long, Hiếu và một số đối tượng khác là đàn em của Võ Văn Lương tập hợp lại nhà của Bùi Minh Trung, rồi tất cả cùng đi trên nhiều ô tô đến khu vực tranh chấp đất thì xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Long dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, hậu quả làm hai người tử vong, sáu người bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã lần lượt bắt giữ các đối tượng, đồng thời thu giữ nhiều súng và hung khí dùng để đánh nhau, tạm giữ 14 xe ô tô của các đối tượng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga quê ở tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền từ nạn nhân, Nga sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội. Vụ án đã được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục làm rõ.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá.
Chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Phan Thị Khánh Ly, trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2022 đến thời điểm bị phát hiện, Ly đã tổ chức hoạt động cho vay tiền kỳ hạn theo tháng và thu góp theo ngày với lãi suất từ 216 đến 360% một năm.
Các đối tượng thu tiền trực tiếp hoặc người vay chuyển khoản qua tài khoản của Ly và các đối tượng liên quan trong đường dây. Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối.
Tượng liên lạc thông qua mạng xã hội, giao dịch chuyển tiền với người vay qua nhiều tài khoản ngân hàng, cắt liên lạc, hủy thông tin sau giao dịch.
Tăng vật tạm giữ gồm một xe ô tô do Phan Thị Khánh Ly làm chủ, một máy tính xách tay MacBook, một điện thoại di động, một thẻ ngân hàng, 12 giấy mượn tiền của người vay và các tài liệu khác có liên quan.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn vừa khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ba đối tượng là Văn Phan Thành Cầu, Nguyễn Nam Trường Thi và Trần Thế Anh.
Trước đó do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền, Thi đã rủ thêm Thế Anh và Cầu đến nhà Nguyễn Trọng Thức để đòi nợ.
Tại đây các đối tượng đã hăm dọa đánh đập, ép nạn nhân viết giấy nợ 80 triệu đồng, đồng thời xiết một xe mô tô và bỏ trốn.
Sau thời gian triển khai các biện pháp xác minh điều tra, công an huyện Tây Sơn đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng gây án.
Gây ra 9 vụ cướp tài sản, cướp giật tài sản.
Trộm cắp tài sản tại nhiều huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Một ổ nhóm 8 đối tượng vừa được công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm 8 đối tượng đã mang theo dao kiếm thực hiện 9 vụ cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn các huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, Nghi Lộc và thành phố Vinh với tổng trị giá tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Trong đó có vụ việc điều khiển xe mô tô áp sát, dùng dao kiếm khống chế, chiếm đoạt 250.000 đồng của một người phụ nữ.
Trong quá trình điều khiển xe máy đi trên đường.
Để che giấu hành vi của mình, các đối tượng sử dụng xe mô tô không biển số, trùm kín mặt, di chuyển xe với tốc độ cao.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan công an cũng thu giữ tăng vật gồm 3 điện thoại di động, 7 kiếm, dao tự chế và 3 xe mô tô.
Để có tiền tiêu xài, các đối tượng đã sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác.
Và những ổ nhóm hoạt động liên xã, liên huyện, liên tỉnh xuất hiện ngày càng nhiều.
Đang cho thấy sự manh động liều lĩnh của tội phạm trộm cắp cướp giật.
Những ngày cuối năm, mặc dù bận rộn nhưng quý vị đừng lơ là cảnh giác.
Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Nguyễn Văn Đức, 36 tuổi, chú tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Gây án trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, thực hiện hàng loạt vụ trộm tài sản.
Nhằm vào các hộ dân ở trung cư cao cấp thì bị bắt giữ.

Tình hình hoạt động của các loại tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản của các đối tượng trộm gây án liên tỉnh.
Với những phương thức và thủ đoạn trộm tinh vi khác nhau.
Thực trạng trên đã làm ảnh hưởng rất lớn đến trật tự xã hội. Với tội phạm trộm cắp tài sản thì cũng như chúng ta đã biết rồi, hiện tại qua cái thường niên thì.
Giai đoạn Tết thì tội phạm này nó xảy ra rất là nhiều và đặc biệt là xảy ra rất các loại tội phạm đối tượng hoạt động lưu động ở nhiều tỉnh thành đến địa bàn thị xã Đức Phổ nói riêng và địa bàn tỉnh Quảng Ngãi nói chung gây án. Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã có nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn thì đối tượng là lợi dụng cái sự sơ hở của người dân.
Như sử dụng các phương tiện là xe máy là để sẵn chìa khóa hoặc là để ngoài sân ngoài ngõ khi vô trong nhà.
Lợi dụng sơ hở này thì đối tượng nó trộm cắp.
Và nhanh chóng là đem đi ra ngoài huyện để tiêu thụ.
Để tránh trở thành con mồi của các loại tội phạm trong dịp cuối năm.
Người dân cần phải nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Mai Văn Dũng, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Lời.
Xã Ngọc Đông, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh.
Xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài ra, Công an huyện Mỹ Xuyên của tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã số 05 ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Đối với đối tượng Lý Quốc Thanh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 28/139 Hoàng Diệu.
Khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu về tội cướp giật tài sản.
Cũng phạm tội cướp giật tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 17 ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lý Hoài Nam.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.